Thông tin về tình hình tuyển sinh trung học phổ thông năm 2018, năm nay số lượng học sinh tăng đột biến khiến kỳ thi vào lớp 10 công lập vốn đã căng thẳng, nay lại càng khốc liệt hơn.
Thậm chí việc đỗ vào lớp 10 công lập còn áp lực hơn cả đỗ vào đại học. Tình trạng này lại càng nóng hơn tại các thành phố có mật độ dân cư cao nhất nước như Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh.
Gia đình chị Tuyền tại quận 1 cũng như rất nhiều gia đình khác đang hết sức lo lắng bởi số lượng thí sinh vào lớp 10 năm nay tại thành phố Hồ Chí Minh tăng tới hơn 15.000 học sinh.
Dù con không còn thời gian vui chơi, nghỉ ngơi cả vào cuối tuần, nhưng chị Tuyến cũng đành động viên và tăng cường cho con học, học và học.
Nhất là từ khi mà có ý định vào trường Đại Nghĩa là bắt buộc phải học thêm. Giai đoạn đầu thì học buổi thôi để cho còn một ngày là gia đình nghỉ.
Để đi đây đi đó. Nhưng mà gần đây nhất là hầu như là 2 ngày học luôn cả 2 ngày.
Số lượng học sinh thì tăng đột biến, trong khi định hướng của Sở Giáo dục Tp Hcm là giảm dần chi tiêu công lập, phân luồng vào các trường trung cấp chuyên nghiệp dạy nghề.
Vì thế, chắc chắn cuộc đua vào lớp 10 trường công sẽ ngày càng khó khăn.
Tổng số học sinh vào lớp 10 công lập là khoảng 71%.
Năm nay thì lãnh đạo sở cũng dự kiến.
Tỷ lệ tuyển vào các lớp công lập là khoảng 70%.
Tức là có khoảng 70.000 các em học sinh sẽ được tuyển vào lớp công lập, lớp 10 công lập năm học 2018-2019.
Căng thẳng, áp lực cũng là thực trạng với học sinh lớp 9 tại Hà Nội.
Giờ tối, nhưng tại lớp học phụ đạo của thầy giáo Nguyễn Thế Anh, các sĩ tử vẫn chăm chú căng mình luyện đề.
Đến từ những ngôi trường trung học cơ sở khác nhau, nhưng điểm chung của các thí sinh trong lớp này là đều học thêm kỳ.

Có em nhà cách điểm học thêm tới hơn 10 km, có những em thuộc đội tuyển học sinh giỏi thành phố.
Nhưng tất cả đều phải học thêm và dồn sức cho kỳ thi vào lớp 10 sắp tới.
Thường thì từ thứ hai chủ nhật em đều kín hết, còn mỗi chiều chủ nhật là em có một chút thời gian để nghỉ ngơi ạ.
Nhiều năm ôn luyện cho học sinh thi vào lớp 10, thầy giáo này cũng nhận thấy năm nay kỳ thi này còn căng thẳng hơn những năm trước.
Bởi lứa học sinh dê vàng tại Hà Nội tăng tới hơn 24.000 thí sinh, đồng nghĩa với việc cánh cửa vào trường trung học phổ thông công lập sẽ hẹp hơn.
Mình thấy là một số bạn cũng phải ôn thi rất là nhiều và cũng gầy đi rất là nhiều, gầy cũng như là stress cũng, nhưng mà các bạn thì mình hy vọng là các bạn sẽ vượt qua được khi mà học tập.
Và theo chuyên gia hướng nghiệp, tiến sĩ Phạm Mạnh Hà, việc căng thẳng, áp lực của kỳ thi này là kết quả của việc phân luồng giáo dục.
Tại cấp trung học cơ sở không thành công.
Thể nói đa số có thể lên đến khoảng 90, hơn 90% là các bậc phụ huynh đều mong muốn con mình đi học trung học phổ thông.
Và vì thế chúng ta thấy rằng là một cái cuộc cạnh tranh tìm mọi cách để có thể đỗ vào những cái trường công lập.
Và chúng ta biết rằng giữa trường công lập và trường dân lập thì một cái sự chênh lệch rất nhiều về chất lượng đào tạo cũng như học phí.
Và vì thế thì nó dẫn đến cái chuyện là các em sẽ phải căng mình ra để mà ôn tập, để mà ôn thi.
Và rất là nhiều cái hệ lụy từ cái câu chuyện này.
Nó dẫn đến đó là những cái áp lực của cái thi cử, rồi stress, rồi những cái vấn đề, những căn bệnh tâm lý khác có thể nảy sinh ra.
Hiện các em học sinh và các bậc phụ huynh vẫn đang nỗ lực hết sức để ôn luyện và chuẩn bị cho kỳ thi tuyển sinh lớp 10.
Số lượng từ 30 tới 40% học sinh không được vào học công lập là rất lớn.
Nhưng các em vẫn sẽ phải chuẩn bị các kế hoạch cho việc theo học các trường ngoài công lập và các cơ sở giáo dục khác.